Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã biểu quyết thông qua dự án Luật Quốc phòng sửa đổi với tỷ lệ 88,3% phiếu thuận.
Dự thảo luật trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp này gồm 7 chương với 40 điều, quy định về nguyên tắc chính sách, hoạt động cơ bản về quốc phòng, tình trạng chiến tranh, tình trạng khẩn cấp về quốc phòng, thiết quân luật, giới nghiêm, lực lượng vũ trang nhân dân, bảo đảm quốc phòng. Về giải thích từ vựng điều 2.
Nhiệm vụ quyền hạn của cơ quan tổ chức, quyền và nghĩa vụ của công dân về quốc phòng. Luật được áp dụng đối với cơ quan tổ chức công dân Việt Nam, tổ chức cá nhân nước ngoài cư trú, hoạt động trên lãnh thổ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.